Tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, huyện Bến Cầu, vào ngày hôm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Tây Ninh đã tiếp nhận 256 công dân Việt Nam từ Vương quốc Campuchia trả về.
Ngày 30 tháng 11, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Nội vụ Campuchia đã phong tỏa hai khu nhà ở tỉnh Kandan, tạm giữ hơn 250 công dân Việt Nam.
Những người này được cho là có hành vi nhập cảnh trái phép, lao động trái phép và nghi vấn sử dụng công nghệ cao để hoạt động lừa đảo.
Do đó, phía Campuchia đã tiến hành xử phạt hành chính.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng biên phòng và công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành các thủ tục pháp lý, thủ tục hành chính cho 256 công dân nhập cảnh.
Đối với những trường hợp không đầy đủ giấy tờ bị lập biên bản, nộp phạt hành chính.